Theo số liệu thống kê của Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy, nguồn nhà ở, đất ở phục vụ tái định cư.
Thuộc sở hữu nhà nước của thành phố chưa được sử dụng khá lớn, với 9.434 căn hộ và 2.254 nền đất.
Lý do dôi dư hơn chục ngàn căn nhà và nền đất là do thời điểm đó chính sách bồi thường không sát với giá thị trường.
Nên đa phần người dân nhận căn hộ hoặc nền đất.
Sau luật đất đai năm 2013, giá bồi thường đã bằng giá thị trường.
Nên người dân chủ yếu chọn hình thức bồi thường bằng tiền.
Để tự lo nơi ở mới, do đó đã dư ra số lượng lớn căn hộ tái định cư, nhiều nơi bị xuống cấp hư hỏng.
Lãnh đạo thành phố đề nghị Sở Xây dựng và các đơn vị quản lý xem xét lại trách nhiệm và quá trình phối hợp.
Có giải pháp bố trí sử dụng hiệu quả quỹ nhà tái định cư.
Phương án được triển khai phổ biến là tổ chức đấu giá các nền đất, căn hộ vô dư để tạo nguồn thu cho ngân sách thành phố.
Đến nay, thành phố đã thu được hơn 2.300 tỷ đồng từ phương pháp này.